Là cái điều mà tôi cũng mong muốn, mà mọi người công nhân cũng mong muốn. Muốn hệ thống hoạt động, người ta tiến hành gắn thiết bị động cơ vào hệ thống chuyển động của cống.
Khi mở cánh cống lắp liên kết đầu khớp chữ thập với trục tay quay của tời.
Hệ thống vận hành theo chiều kim đồng hồ, tời nâng cánh cống lên cho dòng nước đi qua.
Nếu muốn hạ cánh cống xuống, người công nhân di chuyển thiết bị lắp vào hệ thống hạ.
Cánh cống sẽ được thả xuống để đóng cống.
Từ ngày có cái máy này thì thực sự là thứ nhất là công việc điều hành của cụm và phục vụ nhu cầu sản xuất của hợp tác xã là rất là kịp thời.
Hợp tác xã mà yêu cầu điều chỉnh nước thì mình có thể điều tiết bằng cái máy này sẽ rất là nhanh.
Và nếu mà như quay tay thì có khả năng là sẽ mực nước khi chênh, khi cần thiết điều tiết thì mình có thể làm rất lâu.
Và khả năng là nó không đáp ứng hết cái hiệu quả của việc điều tiết nước.
Có cái máy này thì cái thời gian đấy nó sẽ rút ngắn hơn và nó sẽ hiệu quả hơn để phục vụ hợp tác xã vào nhu cầu sản xuất.
Với hiệu quả thiết thực mà chiếc máy mang lại.
Hiện không chỉ cụm thủy nông Bình Minh sử dụng để nâng cao hiệu quả công việc.
Mà hiện nhiều hệ thống trạm bơm thủy lợi ở Ninh Bình cũng đang đưa vào sử dụng để tiết kiệm chi phí.
Thưa quý vị, người máy robot đã trở thành khái niệm quen thuộc ở Nhật Bản.
Nhưng câu chuyện sau đây tại một quán cà phê ở thủ đô Tokyo sẽ đem đến một hình ảnh hoàn toàn khác.
Đó là câu chuyện về những robot phục vụ, hoạt động bằng sự hỗ trợ từ những người gặp khó khăn trong môi trường làm việc thông thường.
Nozomi Murata mắc chứng bệnh lạ nên chiếc xe lăn đã trở thành vật bất ly thân với cô.
Tuy nhiên, cô vẫn yêu thích công việc được nói chuyện với khách hàng như trước kia của mình.
Câu chuyện của cô Murata là một trong số nhiều trường hợp đã truyền cảm hứng cho công ty Orilab.
Có ý tưởng phát triển một loại robot hoạt động không qua trí tuệ nhân tạo mà qua chính sự điều khiển của con người.
Các robot này cao 1,2 mét, được điều khiển từ xa bởi những người bị teo cơ.
Một dạng bệnh liên quan đến hệ thần kinh vận động.
Nghiên cứu này đã đem lại cơ hội làm việc cho nhiều người khuyết tật.
Họ được trả mức lương khoảng 9 đô la Mỹ, tương đương với khoảng 200.000 đồng cho một giờ điều khiển robot.
Với nhiệm vụ tiếp nhận đơn hàng và trò chuyện với khách hàng.
Tập thể dục trong khi ngồi một chỗ, chính xác hơn là nằm, nghe thì có vẻ vô lý.
Nhưng với EM Scrub, một chiếc máy vừa được Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ FDA chấp thuận.
Sẽ cho phép bạn làm được điều đó.
Bạn có muốn cơ bụng sáu múi, thu nhỏ vùng đùi hay sở hữu một vòng eo quyến rũ?
Tất cả điều đó là hoàn toàn có thể, bởi theo công bố của nhà sản xuất.
Chỉ một liệu trình với Emsculpt đã giúp tăng khối lượng cơ bắp lên 16% và giảm tới 19% vòng eo của người sử dụng.
Emsculpt hoạt động bằng cách phát ra các dòng điện từ cường độ cao, tập trung vào một vùng của cơ thể.
Các sóng điện từ này kích thích cơ bắp hoạt động tương tự như những gì xảy ra khi bạn tập thể dục cường độ cao.
Emsculpt sẽ kích hoạt sự phân giải axit béo tự do, phá vỡ khối chất béo tích trữ và tăng cường cơ bắp.
Nó giống với việc gập bụng 20.000 lần trong 30 phút.
Vượt xa khỏi khả năng của những người chăm tập luyện nhất.
Công nghệ mới này thực sự giúp tăng cơ thông qua các cơn co thắt cưỡng bức.
Mặc dù tác động lên các vùng cơ bắp mạnh như khi bạn đang tập thể dục.
Nhưng quá trình trị liệu với Emsculpt lại chỉ yêu cầu bạn nằm một chỗ.
Các tác động mà cỗ máy tạo ra có thể không thoải mái cho lắm.
Nhưng nó hoàn toàn không đau đớn, ngoại trừ cảm giác đau nhức sau khi thức dậy vào sáng hôm sau.
Giống với những gì thường xảy ra sau buổi đầu tập gym đầu tiên của bạn.
Một tín hiệu cho thấy việc phá vỡ cơ bắp và hồi phục để phát triển chúng đang diễn ra.
Một liệu trình với máy Emsculpt trong 2 tuần có giá là 3.000 đô la Mỹ, tương đương với hơn 70 triệu đồng.
Tuy nhiên, các chuyên gia cũng nhấn mạnh, cỗ máy không thể thay thế hoàn toàn việc tập thể dục.
Bằng cách tạo ra những thay đổi trông thấy sau 2 tuần trị liệu.
M-Scoop đóng vai trò động viên người sử dụng tiếp tục tập luyện hơn là khiến họ lười biếng và phụ thuộc vào máy móc.
Chế độ ăn uống dinh dưỡng và tập luyện hợp lý vẫn là những cách đơn giản, an toàn và rẻ nhất giúp bạn giữ gìn cơ thể mình theo ý muốn.
Các nhà nghiên cứu Chile đang lên kế hoạch cho các cuộc thử nghiệm lâm sàng trên người, một loại da nhân tạo mới từ các vi tảo.
Phương pháp mới có khả năng sản sinh ra oxy, giúp vết thương mau lành hơn.
Loại da nhân tạo có thành phần là các vi tảo thường được tìm thấy trong nguồn nước ngọt từ sông, suối, ao, hồ.
Sau khi chỉnh sửa gen, vi tảo được cấy trên da nhân tạo thông qua quá trình quang hợp.
Sẽ sản sinh oxy, nhờ đó đẩy nhanh tốc độ tái tạo của những vùng da bị tổn thương quanh các vết thương hở.
Nhà khoa học Thomas Engana, tiến sĩ chuyên ngành sinh học người và dược lý của Chile cho biết, sau 8 năm phân tích và thử nghiệm trên chuột, lợn và cá.
Ông đang lên kế hoạch cho các cuộc thử nghiệm lâm sàng trên người ở bệnh viện Hospital de Salvador, thủ đô Santiago, với 20 bệnh nhân bị các thương tổn hở trên da.
Giai đoạn này sẽ kéo dài khoảng 6 tháng, một bước đi nhỏ nhưng vô cùng quan trọng.
Để có thể kiểm nghiệm sự an toàn của công nghệ.
Nếu an toàn, chúng ta có thể áp dụng công nghệ này cho nhiều loại bệnh nhân khác, trong đó có cấy ghép nội tạng và các bệnh nhân bị ung thư.
Nghiên cứu mở ra những kỳ vọng mới trong kỹ thuật ghép da nhờ vào việc cấy vi tảo đã được chỉnh sửa gen để sản xuất oxy, nhờ đó tái tạo những vùng da bị tổn thương.
Mục tiêu chủ yếu của các thử nghiệm là tìm cách ngăn sự đào thải của cơ thể đối với phần da quang hợp được cấy ghép.
Và theo đó, 6 tháng thử nghiệm cũng sẽ quyết định phạm vi ứng dụng tiềm năng của kỹ thuật này trong các lĩnh vực y khoa khác.
Theo hãng tin CNN, các nhà khoa học Mỹ đang đề xuất một ý tưởng mới để đối phó với tình trạng biến đổi khí hậu là phun chất hóa học cản ánh nắng mặt trời lên bầu khí quyển của trái đất.
Đây được kỳ vọng là giải pháp hiệu quả trong nỗ lực ngăn chặn sự ấm lên toàn cầu.
Phun aerosol tầng bình lưu là phương pháp do các nhà khoa học tại Đại học Harvard và Yale của Mỹ đề xuất.
Thực hiện kỹ thuật này, các nhà khoa học sẽ phun một lượng lớn các hạt sunfat vào tầng bình lưu thấp của trái đất ở độ cao ít nhất là 20 km.
Dự kiến phương pháp này sẽ làm giảm đi một nửa tốc độ ấm lên toàn cầu.
theo ước tính tổng chi phí để triển khai hệ thống mới trong mười năm năm tới là khoảng ba năm tỷ usd một năm mười năm năm tiếp theo là hai hai mươi năm tỷ usd một năm

trong việc làm sản phẩm ch meine tôi có một cơm cắp cà chảy vật và roland từng dụng sản phẩm bằng khẩu sản phẩm